Theo dự kiến, buổi sáng các đại biểu sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Sau đó, các đoàn đại biểu Quốc hội họp để thảo luận về đề nghị của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao về việc phê chuẩn việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017.
Biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019.
Sau đó sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật thư viện.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án luật thư viện.
Quốc hội đã vừa có phiên thảo luận về luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Bên lề phiên thảo luận, một số ý kiến đại biểu cho rằng cần có quy định.
Chặt chẽ hơn trong những trường hợp công chức chuyển sang viên chức và ngược lại. Nếu chúng ta không có quy định chặt chẽ trong cái chuyện là giữa viên chức và công chức cái mối liên hệ như thế nào thì nó sẽ xảy ra tình trạng.
Trong một số trường hợp, cấp ủy lãnh đạo chính quyền địa phương cần thiết phải điều chuyển một cán bộ công chức nào đó có năng lực để sang làm cán bộ chủ chốt của một đơn vị sự nghiệp. Và như vậy nếu như không có một cái quy định chặt chẽ thì anh đang là công chức có biên chế thì bây giờ lại quay khi mà đi sang bên đơn vị sự nghiệp mà nếu đơn vị đó lại còn là đơn vị tự chủ nữa.
Thì hoàn toàn là anh không còn quỹ lương, anh không còn các cái hưởng các cái chế độ theo cái cơ chế dành cho một cán bộ công chức.
Một số đại biểu cũng băn khoăn về quy định bỏ hợp đồng dài hạn sẽ ảnh hưởng tới những viên chức đang làm việc ở những ngành đặc thù như giáo dục, y tế.
Cùng với đó, quy định về kỷ luật giáng chức cũng cần phải xem xét một cách thận trọng.
Quy định mà bỏ hợp đồng dài hạn thì tôi cho rằng là nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái tư tưởng, tâm tư, tình cảm, nguyện vọng và công tác của các khối lượng viên chức rất là lớn.
Hiện nay mà đang công tác ở các ngành, ví dụ ngành giáo dục, ngành y tế và các ngành đơn vị sự nghiệp thì cái khối lượng viên chức rất là lớn.
Nếu mà chúng ta cái quan trọng không phải là cái chuyện là hợp đồng dài hạn hay ngắn hạn.
Mà cái quan trọng là chúng ta phải tính toán đến cái việc là cái vị trí việc làm của họ và chất lượng hiệu quả.
Và cái nhiệm vụ mà mình chuyên môn giao cho các cái viên chức để họ mà đảm đương các cái công việc làm sao nó cho hiệu quả và tốt nhất.
Chúng ta bỏ cái mức kỷ luật giáng chức đi. Tuy nhiên cái chỗ này cũng cần phải đánh giá nó kỹ hơn.
Bởi vì thực ra thì ở các nước thì người ta, hoặc là ngay cả một số các cái chính quyền ngày xưa thì cái chuyện giáng chức cũng là chuyện bình thường thôi.
Sau đó sau một thời gian nếu phấn đấu tốt, nếu có điều kiện tốt.
Anh lại tiếp tục phấn đấu, anh tiếp tục rèn luyện thì lại được thăng chức.
Thế thì cái việc mà chúng ta có nhất thiết phải bỏ giáng chức hay không thì đề nghị là chính phủ cũng tiếp tục nghiên cứu xem xét một cách kỹ lưỡng.
Văn phòng UBND tp Hà Nội vừa có công văn số 4565 về việc đẩy mạnh ứng dụng văn bản điện tử có chữ ký số chuyên dùng chính phủ.
Thực hiện gửi nhận văn bản điện tử có chữ ký số trên trục liên thông văn bản quốc gia.
Và trong thành phố Hà Nội, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Văn phòng Hội đồng Nhân dân thành phố, sở ban ngành, Ủy ban Nhân dân quận huyện, thị xã và các đơn vị trực thuộc thành phố.
Phối hợp triển khai chuyển đổi sử dụng chữ ký số chuyên dùng chính phủ.
Theo đó, kể từ ngày 10 tháng 6 năm 2019, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ thực hiện không gửi văn bản giấy.
Thay vào đó gửi văn bản điện tử có chữ ký số chuyên dùng chính phủ trong giao dịch hành chính điện tử với các cơ quan đơn vị trong thành phố.
Đối với Văn phòng Hội đồng Nhân dân thành phố, các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân quận huyện thị xã và đơn vị trực thuộc thành phố tổ chức thực hiện từ ngày 15 tháng 6 năm 2015.
Ngày 10 tháng 6, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã phối hợp tổ chức hội thảo khoa học.
Chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công tỉnh Hòa Bình năm hai nghìn mười chín.
Tại hội thảo, đại diện đoàn công tác đã phân tích rõ các chỉ số thành phần hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh của Hòa Bình.
Trong đó, chỉ số tham gia của người dân ở cấp cơ sở của tỉnh không cao nhưng lại cao so với cả nước.
Hội thảo đã xác định thời gian tới tỉnh Hòa Bình cần chú ý hơn tới việc thông tin về cải cách thủ tục hành chính tới người dân.
Tổ chức thi tuyển công chức công bằng hơn, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra của cấp trên đối với cấp dưới.
Huy động người dân trong phòng chống tham nhũng, tăng cường đầu tư cơ sở vật chất các trung tâm hành chính công.
Bộ phận một cửa các cấp, từ đó sẽ có các biện pháp nhằm cải thiện các chỉ số.
Nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Tháng 6 tại làng thanh niên lập nghiệp Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã diễn ra Ngày hội Văn hóa Thanh niên các dân tộc miền núi năm 2019 do Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Nam tổ chức.
Tham gia ngày hội có hơn 500 đoàn viên thanh niên đến từ các huyện đoàn, thị đoàn, thành đoàn và đoàn trực thuộc trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Ngày hội văn hóa thanh niên các dân tộc miền núi nhằm mục đích đẩy mạnh công tác giáo dục truyền thống.
Văn hóa dân tộc trong xu thế hội nhập quốc tế, giới thiệu các giá trị văn hóa của các địa phương.
Rèn luyện kỹ năng sống và tạo sân chơi cho thanh niên các dân tộc miền núi và thanh niên đồng bằng được giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm, đồng thời phát huy tinh thần của tuổi trẻ trong sung kích.
Tình nguyện về với các địa bàn khó khăn, trọng điểm để lập nghiệp, góp phần củng cố quốc phòng an ninh.
Giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Tại ngày hội, tỉnh đoàn Quảng Nam đã bàn giao 3 công trình thanh niên cho các hộ gia đình tại làng thanh niên lập nghiệp Thạnh Mỹ.
Cùng nhiều phần quà cho gia đình và học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Nam Giang.
Trước thực trạng đau lòng trẻ bị đuối nước tại một số tỉnh trong thời gian gần đây.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương tỉnh Hậu Giang đã tăng cường thực hiện phòng chống tai nạn đuối nước cho trẻ em.
Trong đó phổ cập bơi được xem là giải pháp hiệu quả nhất.
chỉ tính riêng trong năm hai nghìn mười chín
Trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã có 13 trường hợp đuối nước, nhiều nhất là vào dịp hè và mùa nước nổi.
Từ thực trạng đó, việc dạy bơi là cần thiết không chỉ với học sinh ở vùng sông nước mà còn ngay cả với học sinh thành thị.
Từ đầu năm đến nay, nhiều hồ bơi nhân tạo trên địa bàn được đầu tư xây dựng.
Giúp việc phổ cập bơi diễn ra đúng theo quy trình, tiến độ.
Bên cạnh đó, nhà trường và gia đình cũng phối hợp chặt chẽ hơn trong việc tuyên truyền.
Giáo dục, hướng dẫn để nâng cao nhận thức cho trẻ trong việc học bơi.
Thực hiện mô hình ngôi nhà an toàn để phòng tránh tai nạn thương tích nói chung và tai nạn đuối nước nói riêng.
góp phần phòng tránh tai nạn đuối nước đến mức thấp nhất.
Tổ chức các cái hoạt động là để phòng ngừa, ví dụ như là ngành giáo dục gần đây là cũng đưa cái dạy bơi vào trong trường học, rồi các cái tổ chức khác, ví dụ như là đoàn thanh niên, ngành lao động, rồi ngành giáo dục, ngành y tế cũng có phối hợp để tổ chức các cái lớp dạy bơi.
Ở các cái địa bàn sông nước khó khăn và đặc biệt là cái mùa lũ, chúng ta cũng tổ chức các cái lớp giữ trẻ trong mùa lũ.
Chính cái điều này nó cũng góp phần giới hạn cho cái tình trạng trẻ bị đuối nước.
Và trong cái thời gian qua đó thì cái sự phối hợp của các ngành về tuyên truyền này.
Tôi cho rằng là nó cũng là khá là tích cực.
Phổ cập bơi cho trẻ được phụ huynh quan tâm và xem đây là giải pháp căn cơ để phòng chống tai nạn đuối nước.
Phòng chống tai nạn đuối nước cho trẻ em không chỉ là chuyện của riêng ai.
Cần sự chung tay vào cuộc của gia đình, nhà trường đến cộng đồng.
Để từ đây những vụ việc đau lòng không còn xảy ra nữa.
Tiếp nối chương trình, Hà Nội dẫn đầu về thu hút.

Thấy gì từ việc thí sinh không xét tuyển đại học tăng?
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội cho biết.
5 tháng đầu năm 2019, Hà Nội dẫn đầu cả nước trong thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Đạt 4,79 tỷ usd.
Con số này cũng nằm trong số lượng FDI tăng kỷ lục từ đầu năm 2019 đến nay vào nước ta.
hà nội dẫn đầu cả nước trong thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài fdi
Với số vốn đầu tư đăng ký 162 triệu đô la Mỹ.
Lượt dự án tăng vốn với vốn đầu tư đăng ký 295,7 triệu đô la Mỹ.
Lượt chấp thuận góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài trong doanh nghiệp Việt Nam.
Với trị giá 4,3 tỷ đô la Mỹ, chiếm 28,6 tổng vốn đầu tư.
6 tháng năm 2019, thu hút vốn FDI của Hà Nội dự kiến tiếp tục dẫn đầu cả nước.
Với số vốn khoảng 5,3 tỷ đô la Mỹ.
Đối với vốn FDI, Hà Nội xác định một số ngành lĩnh vực ưu tiên.
Thu hút đầu tư phù hợp với xu hướng phát triển chung.
Có thể tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Chúng tôi cũng nhận ra một điều để cho các cái nhà đầu tư.
Thu hút được các nhà đầu tư đến với Hà Nội.
Thì trong đó có một cái nhiệm vụ.
Đó là chúng ta phải giải thích cho họ tường tận.
Tất cả những cái chính sách của Việt Nam.
Và những cái cơ chế của thành phố Hà Nội một cách rất rành mạch.
Vấn đề thứ hai mà tôi nghĩ là trụ cột.
Đó là phải tạo ra cho họ được một cái niềm tin.
Để họ yên tâm là đầu tư vào Hà Nội.
Không chỉ Hà Nội mà đầu tư vào Việt Nam.
Thì cả hai bên cũng có lợi.
Một cái mà hiện nay chúng tôi rất quan tâm.
Chính là cái là tác động lan tỏa của FDI.
Chúng ta rất muốn thông qua FDI.
Chỉ nhận được là vốn công nghệ.
Mà chúng ta còn thông qua FDI.
Để làm cho doanh nghiệp Việt Nam phát triển nhanh.
Theo hướng hiện đại.
Thành phố sẽ đổi mới chính sách thu hút đầu tư.
Theo hướng tập trung.
Kêu gọi các dự án có quy mô lớn.
Có giá trị gia tăng cao.
Sử dụng công nghệ hiện đại.
Thân thiện với môi trường.
Thực hiện các giải pháp hỗ trợ các nhà đầu tư.
Hiện có mở rộng sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó kêu gọi các dự án.
Đầu tư theo hình thức hợp tác công tư.
Các dự án xã hội hóa trong các lĩnh vực.
Kết cấu hạ tầng, dịch vụ đô thị.
Và an sinh xã hội.
Trong đó ưu tiên cho tăng trưởng xanh.
Ưu tiên đầu tư các công viên.
Các khu vui chơi giải trí.
Nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân.
Thông tin từ Tổng cục Thuế cho biết.
Kể từ khi dịch vụ hoàn thuế điện tử.
Được triển khai tại 63 tỉnh, thành phố.
Đã có hơn 5.000 doanh nghiệp tham gia.
Hoàn thuế điện tử với tổng số tiền.
Được giải quyết hoàn toàn là hơn 44.

Hoàn thuế là trả lại thuế cho người nộp thuế.
Đối với hàng xuất khẩu, nhập khẩu đã nộp thuế.
Nhưng sau đó có quyết định miễn giảm thuế.
Với việc đưa các ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào áp dụng trong việc khai thuế và nộp thuế.
Người dân và doanh nghiệp đã được giải quyết nhanh chóng.
Số lượng thủ tục hành chính được cung cấp.
Trực tuyến hiện nay là 133 trên 304.
Đạt mức 3 trở lên.
Các nhóm dịch vụ công từ mức độ 3 trở lên gồm.
Kê khai hóa đơn qua mạng, kê khai sử dụng.
Biên lai phí, lệ phí qua mạng.
Khai thuế qua mạng, nộp thuế điện tử.
Hoàn thuế điện tử, hệ thống cấp mã.
Chống giả hóa đơn, tính đến cuối tháng.
Năm năm 2019 đã có hơn 700.000 doanh nghiệp.
Tham gia ứng dụng này.
Ngày 10 tháng 6 tại Cao Bằng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Phiên chợ hợp tác xã nông nghiệp vùng cao.
Với mục đích tăng cường kết nối.
Chuỗi giá trị nông sản, thúc đẩy tiêu thụ.
Nông sản do các hợp tác xã sản xuất.
Của 9 tỉnh vùng cao bao gồm Hà Giang.
Bắc Cạn, Cao Bằng, Hòa Bình.
Thái Nguyên, Quảng Ninh, Tuyên Quang.
Bắc Giang và Lạng Sơn.
Phiên chợ thu hút
Gian hàng của các hợp tác xã.
Xí nghiệp, đơn vị với nhiều sản phẩm.
Phong phú, đa dạng, đặc trưng vùng miền.
Trong giai đoạn hiện nay, vai trò.
Của hợp tác xã nông nghiệp không chỉ là.
Kết nối giữa những hộ kinh doanh nhỏ lẻ.
Giúp nông dân cạnh tranh tốt hơn, tham gia.
Sâu hơn vào liên kết chuỗi giá trị.
Các hợp tác xã còn góp phần nâng cao.
Đời sống, thu nhập của người dân.
Phát triển kinh tế làm tăng tiêu chí.
Thu nhập, giảm nghèo và một số tiêu chí.
Khác trong xây dựng nông thôn mới.
Nhân dịp này, các đơn vị đã tiến hành ký kết.
Biên bản ghi nhớ hợp tác trong các hoạt động.
Phát triển nông nghiệp, nông thôn, kinh tế.
Hợp tác, hợp tác xã nông nghiệp và chuỗi.
Giá trị nông sản trên địa bàn tỉnh.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, năm.
2019 này, cả nước có hơn

Đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Trong đó hơn 233.000 thí sinh.
Xét tốt nghiệp mà không đăng ký.
Xét tuyển đại học tăng 2% so với.
Năm ngoái. Những số liệu này cho thấy.
Xu hướng mới trong lựa chọn ngành nghề.
Thay vì đăng ký xét tuyển đại học.
Nhiều thí sinh đã đăng ký.
Đi học nghề cắt tóc. Ngay từ năm thứ nhất.
Nhiều em đã có thu nhập khá ổn định.
Đến từ việc đi thực tập.
Cơ hội ngành nghề của bọn em khi ra trường.
Là 100% có việc làm.
Bản thân em thì.
Chưa học hết năm nhất em đã.
Đi thực tập tại một salon rất là lớn.
Từ năm 2019 đến nay.
Học sinh lớp 12 tại.
Một số địa phương không xét tuyển đại học.
Có xu hướng tăng dần.
Riêng năm 2019.
Điện Biên, Hà Giang, Hòa Bình.
Lào Cai là các địa phương có tỷ lệ.
Học sinh chỉ xét công nhận tốt nghiệp.
Ở mức cao từ trên.
50% trở lên, đặc biệt vùng đất.
Hiếu học Nghệ An cũng có.
Thí sinh thi để xét tuyển tốt nghiệp.
Chiếm 41%, cao nhất.
Trong vài năm trở lại đây. Và đây.
Là những lý do khi nhiều em không lựa.
Chọn con đường đại học.
Đây thì môi trường cũng tốt.
Và đào tạo, đây là đào tạo bọn em.
Được học thực hành chính là tay nghề.
Đúng là bọn em là cần cái nghề ra trường.
Không chỉ đối tượng đầu vào là chỉ các em là tốt nghiệp.
bổ thông trung học tốt nghiệp bổ thông cơ sở
Mà phải là nhiều loại hình.
Tuyển sinh như là bộ đội xuất ngũ.
Lao động như nông thôn.
Rồi đào tạo lại, đào tạo theo địa chỉ.
Đào tạo theo nhu cầu đa dạng.
Loại hình đầu vào như vậy thì.
Thu hút được nhiều sinh viên vào hơn.
Theo các chuyên gia, năm nay.
Sự phân luồng đã rất rõ.
Sự phát triển của các khu công nghiệp.
Dẫn đến rất nhiều doanh nghiệp cần tuyển.
Lực lượng lao động kỹ thuật, nắm bắt được.
Điều này, nhiều thí sinh đã đăng ký học nghề.
Để có việc làm ngay.
Sự chuyển biến của xã hội.
Về mặt nhận thức cũng dường như là có thay đổi.
Cho nên là cái phân luồng.
Những cái dấu hiệu chuyển biến.
Tích cực hơn.
Thí sinh không phải chỉ đổ xô vào.
Các trường đại học nữa.
Mà đã có một bộ phận.
Thí sinh cùng với gia đình.
Là lựa chọn cái hướng.
Học nghề. Và xu thế xã hội.
Hiện nay là cũng không phải như trước nữa.
Rất nhiều các cái bạn trẻ.
Cũng đã thấy rằng là không phải chỉ có.
Một con đường duy nhất đó là vào đại học.
Mà người ta cũng thấy rõ rằng là.
Nếu như là người mà được học nghề.
Và có cái.
Sự tinh thông nghề nghiệp thì hoàn toàn.
Đưa, tức là áp dụng những kiến thức.
Của mình vào cái vị trí công việc.
Như là một cái thợ lành nghề.
Ở một cái doanh nghiệp và cũng có thu nhập rất ổn định, rất cao.
Tỷ lệ thí sinh không.
Xét tuyển đại học tăng cao được coi.
Là tín hiệu đáng mừng cho hệ thống giáo dục.
Nghề nghiệp. Tuy nhiên, điều này cũng đòi hỏi.
Các trường nghề phải vận động, đổi mới.
Mạnh mẽ để nâng cao chất lượng.
Đào tạo gắn kết chặt chẽ với doanh nghiệp.
Để đáp ứng tiêu chí việc làm của.
Thí sinh khi ra trường.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Vừa kiểm tra tại khu nhà cho thuê trọ.
Tại khối 8, phường Trường Thi.
Thành phố Vinh đã phát hiện nhóm thanh niên.
Gồm 9 đối tượng nam nữ đang sử dụng.
Chất ma túy.
Các đối tượng thường trú.
Tại các huyện Quỳ Hợp, Con Cuông.
Thành phố Vinh và Nghĩa Đàn. Kiểm tra phòng trọ.
Lực lượng công an còn phát hiện.
Một ít chất bột màu trắng được đựng trong.
Túi ni lông nghi là ketamin.
Một viên nén nghi là thuốc lắc và một số.
Dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra lực lượng chức năng còn thu giữ.
Một số bộ loa, đèn nháy.
Nhóm thanh niên dùng trong lúc sử dụng trái phép.
Chất ma túy. Qua kết quả test thử.
Nhanh thì tất cả 9 đối tượng đều.
Dương tính với ma túy. Tại cơ quan.
Công an, nhóm thanh niên khai nhận đã.
Rủ nhau mua ma túy về phòng trọ này để.
Cùng sử dụng. Vụ việc đang được các cơ quan.
Chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
trong phần tin tức quốc tế
khởi động cuộc đua dành trước thủ tướng anh
Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU và việc kích thích kinh tế trong nước trong giai đoạn chuyển giao này. Cựu Ngoại trưởng Boris Johnson, ứng cử viên sáng giá nhất, tuyên bố nếu chiến thắng sẽ tập trung cắt.
muốn thúc đẩy hợp tác kinh tế liên triều
Trong tuần này, đội nhân viên y tế sẽ tiến hành phun thuốc diệt muỗi ở các khu vực chung quanh quận Suan Phung của tỉnh Ratchaburi.
Ngoài ra, chính quyền địa phương cũng sẽ cung cấp màn cho các cộng đồng dân cư và tổ chức tổng vệ sinh nhằm dọn sạch các điểm ao tù, nước đọng làm nơi sinh sản cho muỗi.
Quyết định trên được đưa ra sau khi Cục Kiểm soát Dịch bệnh Thái Lan tuyên bố quận Xuân Phùng là vùng có nguy cơ cao vì 14 giáo viên và sinh viên người Singapore có kết quả xét nghiệm dương tính với virus Chikungunya vào tuần trước. According to reports, the trip was supposed to take place from May. The School of the Arts said in response to queries that as of Sunday, 19 of the students said that the conditions of the students who had been hospitalized.
Tính từ đầu năm đến nay, Thái Lan đã ghi nhận gần 3.600 ca sốt khom lưng, hầu hết bệnh nhân có độ tuổi từ 25 đến 34.
Mỗi năm trên bờ biển của các nước châu Âu có hàng trăm chiếc thuyền cao su bị những đoàn người di cư vứt bỏ lại. Điều này đã ảnh hưởng xấu tới môi trường biển và mỹ quan tại đây.
Thế nhưng, sáng kiến biến những vật dụng này thành những sản phẩm gia dụng đã giúp giảm thiểu tình trạng rác thải đại dương và hơn cả là giúp những người tị nạn mưu sinh.
Trong làn sóng người tị nạn đổ vào bờ.
Biển Hy Lạp hồi năm 2016 trên những chiếc thuyền làm bằng cao su có Fariba Amini, một phụ nữ người Afghanistan.
3 năm sau, bản thân chị đã có thể mưu sinh nơi đất khách nhờ vào việc tái chế những chiếc thuyền và áo phao từng đưa người tị nạn rong ruổi trên biển thành những chiếc túi xách thời trang.
Vâng, những chiếc túi này nhắc nhở tôi nhớ về khoảng thời gian khó khăn mình từng trải qua.
Công việc này giúp tôi cân bằng cuộc sống hơn, mang tới sự bình yên.
Nhiều người cũng thích những chiếc túi tôi làm và khuyến khích tôi tiếp tục làm thêm nhiều sản phẩm nữa. دستبندم هم یاد گذشته‌هایی که توی کمپ بودن، روزای بدم
Nhờ sự giúp đỡ của Ủy ban Cứu hộ Quốc tế, Amini đã có được một khoản tiền trợ cấp nhỏ để bắt đầu công việc kinh doanh.
Chị bán những chiếc túi xách làm bằng tay tại chợ và trên các trang mạng trực tuyến.
Các sản phẩm này cũng được chuyển tới một tổ chức hỗ trợ người tị nạn có trụ sở tại Đức.
Tôi cảm thấy thật tốt vì đã biến được những thứ tưởng chừng như sẽ bị vứt bỏ thành những đồ vật có ích cho nhiều người.
Tôi muốn giúp đỡ thật nhiều những người có cùng hoàn cảnh như mình.
Cha mẹ và chị gái của Amini hiện đã chuyển tới Đức sinh sống.
Thế nhưng quyết định ở lại Hy Lạp và bắt đầu công việc kinh doanh của mình.
Với hy vọng có thể giúp đỡ được những người đang phải trải qua khoảng thời gian khó khăn như chị trước đây.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.